Theo số liệu từ Tổng cục Hải quan, số lượng ô tô nguyên chiếc được nhập khẩu về nước trong nửa đầu tháng 5 năm 2020 chỉ đạt 2.694 xe, trị giá hơn 57 triệu đô la Mỹ.
Chiếm tỷ lệ lớn nhất trong số lượng xe kể trên là ô tô dưới 9 chỗ ngồi với trị giá 39,3 triệu đô la Mỹ.
So với nửa cuối tháng 4 năm 2020, lượng xe ngoại về nước cải thiện 336 xe, nhưng tổng trị giá vẫn thấp hơn khoảng 6 triệu đô la Mỹ.
Trong khi đó, nếu so với cùng kỳ năm 2019, lượng ô tô nhập khẩu sụt giảm tới 5.000 xe.
Cộng dồn từ đầu năm đến hết ngày 15 tháng 5, tổng số ô tô nhập về Việt Nam đạt 34.283 chiếc với kim ngạch là 746,8 triệu đô la Mỹ, giảm lần lượt 22.862 xe và 540 triệu đô la Mỹ so với cùng kỳ.